Xóa, vụ việc ngay lập tức nhận được sự quan tâm và lên án mạnh mẽ từ cộng đồng mạng. Đảng, nhà nước có những lãnh đạo chỉ đạo.
Thời với quyết tâm cao sớm kiểm soát đẩy lùi dịch bệnh. Quyết tâm này đã nhanh chóng được lan tỏa đến cả hệ thống chính trị và toàn thể người dân. Bảo đảm an ninh an toàn tại điểm nóng vùng dịch, ghi nhận tại thủ đô Hà Nội. Vâng thưa quý vị, nói tới xe buýt thì chúng ta sẽ nghĩ ngay đến những chiếc xe màu sắc sặc sỡ, kích thước lớn và chạy trên mặt đất. Thế nhưng giờ đây, đặc điểm của chiếc xe buýt còn được thêm vào một tính năng mới độc lạ hơn, đó là chạy trên mặt nước. Apple vừa qua đã xác nhận hai mẫu iPhone 12 và iPhone 12 Pro có thể gặp lỗi liên quan đến loa thoại, đồng thời tập đoàn này ra thông báo triển khai chương trình dịch vụ cho những khách hàng gặp phải lỗi này.
Những thông tin đáng chú ý này sẽ được chúng tôi truyền tải tới quý vị và các bạn trong 60 phút sắp tới của chương trình An ninh toàn cảnh hôm nay, Chủ nhật ngày 29 tháng 8. Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu như thường lệ sẽ là những tổng hợp với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia với số lượng lớn từ nước ngoài thẩm lậu qua các tỉnh Tây Bắc và Lào Cai vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Lào Cai triệt phá thành công, bắt hai đối tượng, thu giữ 20 bánh heroin.
Khi bị phát hiện tụ tập ăn nhậu trong thời gian giãn cách xã hội, hai thanh niên ở Đồng Tháp đã đánh đội trưởng đội dân phòng bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thanh Sơn và Trương Văn Nguyên cùng chú xã Thanh Mỹ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại đường tránh quốc lộ 1A thuộc địa bàn huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải do tài xế Đỗ Mạnh Giỏi, chú tỉnh Hưng Yên điều khiển, chở 81 bao tải chứa khoảng 16.500 bộ quần áo bảo hộ y tế không có nhãn mác.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến số hàng. Bước đầu lái xe khai nhận chở thuê số hàng trên cho một người phụ nữ ở huyện Kim Bảng về tỉnh Nghệ An.
Sau khi nhận tiền hối lộ, Phạm Việt Cường và Vũ Thị Lan, cán bộ y tế huyện Hưng Hà đã để công nhân của hai doanh nghiệp thoải mái ra vào tỉnh Thái Bình qua chốt kiểm soát dịch COVID-19 Triều Dương mà không cần thực hiện thủ tục phòng dịch.

Này nó có rất nhiều ý nghĩa. Ý nghĩa thứ nhất là trong lúc mà chúng ta chưa sản xuất được vaccine.
Khi mà chúng ta đang rất cần khối lượng vaccine rất lớn.
Để tiêm chủng để phòng ngừa cho người dân.
Thì cái việc mà các nước ủng hộ, chính phủ các nước ủng hộ.
Các tổ chức ủng hộ chúng ta rất thiệt thòi.
Ý thứ hai là trong một cái bối cảnh dịch bệnh.
Nó diễn biến ngày càng phức tạp như vậy.
Và có thể nói rằng là trong cái rồi là trong cái điều kiện là gì nó khó khăn.
của đất nước là cao như vậy.
Thì cái sự giúp đỡ của các tổ chức quốc tế.
Nó thật sự là quý báu, thật sự có ý nghĩa.
Và ý nghĩa thứ ba nữa theo tôi rất quan trọng.
Để nó chứng minh, nó khẳng định.
Cái đường lối đối ngoại của Đảng.
Phát huy sức mạnh trong nước, sức mạnh ngoài nước.
Sức mạnh dân tộc, sức mạnh quốc tế.
Để tạo thành sức mạnh tổng hợp chung.
Trong cuộc đấu tranh chống dịch bệnh.
Vâng, như vậy là có thể thấy rõ quyết tâm cao của Đảng.
Cũng như là nhà nước trong công tác phòng chống dịch hiện nay.
Và cái sự quyết tâm nỗ lực này.
Thì cũng đã lan tỏa đến cả hệ thống chính trị.
Cũng như là toàn thể người dân.
Vậy thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo.
Lúc này thì mỗi người dân.
Chúng ta cần phải thể hiện trách nhiệm và nghĩa vụ của mình như thế nào?
Để có thể chung tay phòng chống dịch bệnh.
Cùng với Đảng, cùng với nhà nước.
Theo tôi, trước hết mỗi người dân chúng ta.
Phải tuyệt đối tin tưởng.
Và sự lãnh đạo của Đảng.
Sự điều hành của chính phủ.
Từ chỗ tin tưởng rồi.
Chúng ta lại là gì?
Là hết sức là.
Chấp hành nghiêm chỉnh.
Cái chủ trương chính sách của Đảng.
Những cái pháp luật của nhà nước.
Và cái chủ trương của chính quyền các cấp.
Thực hiện nghiêm, chấp hành nghiêm.
Và cái thứ ba nữa là gì?
Là kiên quyết đấu tranh.
Những cái luận điệu xuyên tạc.
Của các thế lực.
Thù địch phản động.
Và kể cả những câu chuyện.
Tin xấu, tin rác.
Một điểm thứ tư nữa.
Thì thực hiện cái phương châm.
Mỗi gia đình, mỗi nhà.
Là một pháo đài.
Mỗi người dân là một chiến sĩ.
Và đồng thời là gì?
Thực hiện một cái truyền thống.
đó là một cái đạo lý
Đó gì? Đoàn kết.
Tương thân tương ái.

đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
và đã có những phân tích hết sức sâu sắc